Chào mừng quý vị đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, có lẽ nhiều người trong chúng ta đã từng phải trải qua tình cảnh bị chậm trễ.
Hoặc bị hủy chuyến bay.
Cục Hàng không Việt Nam cho rằng việc này gây thiệt hại lớn không chỉ đến hành khách.
Mà tới cả nền kinh tế.
Chương trình hôm nay sẽ điểm lại những con số thiệt hại này trong một tháng vừa qua.
Và những cảnh báo cho người lao động về các doanh nghiệp cố tình nợ trốn đóng bảo hiểm xã hội.
Cùng các thông tin về thị trường và xu hướng bất động sản mới nhất.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Sở Công Thương Hà Nội đã thực hiện việc ứng dụng mã QR trong truy xuất nguồn gốc sản phẩm hàng hóa.
Đây là một giải pháp hữu hiệu trong việc truy xuất nguồn gốc nông sản ở Hà Nội.
Qua đó, người tiêu dùng có thể xem được nguồn gốc hàng nông sản.
Và chất lượng an toàn thực phẩm của từng loại rau quả.
Đến nay, hệ thống đã quản lý, cấp mã tài khoản quản trị cho 1.984 doanh nghiệp.
và hơn 766 cơ sở kinh doanh hoa quả tại hệ thống truy xuất nguồn gốc nông sản.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa cho biết trong quý 1 năm 2019 đã chuyển hồ sơ của 162 doanh nghiệp.
Nợ bảo hiểm xã hội với số tiền lớn và kéo dài sang cơ quan chức năng để xử lý hình sự.
Trong đó có nhiều doanh nghiệp tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh nợ bảo hiểm xã hội lên tới hàng chục tỷ đồng.
Một số đơn vị nợ và cố tình trốn đóng bảo hiểm xã hội với số tiền lớn và kéo dài trên địa bàn Hà Nội.
Như công ty cổ phần Lilama Ba nợ hơn 32 tỷ đồng.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, công ty trách nhiệm hữu hạn Nam Phương nợ hơn 28 tỷ đồng.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam tiếp tục kiến nghị cơ quan công an điều tra, khởi tố theo quy định của Bộ luật hình sự.
Và khuyến cáo người lao động tố giác hành vi vi phạm trong việc đóng bảo hiểm xã hội với cơ quan công an.
để xử lý theo trình tự quy định của pháp luật.
Không chỉ việc nộp thuế xuất nhập khẩu mà việc thu nộp phí và lệ phí hải quan cũng không được sử dụng tiền mặt.
Thay vào đó phải thu nộp qua tổ chức tín dụng như ngân hàng thương mại.
Quy định này sẽ được triển khai thực hiện từ ngày 1 tháng 4 năm 2019.
Tổng cục Hải quan đã có công văn yêu cầu hải quan các tỉnh, thành phố hướng dẫn doanh nghiệp có hoạt động xuất nhập khẩu.
Phải nộp các khoản vào ngân sách nhà nước bằng hình thức thanh toán không dùng tiền mặt.
Chuyển khoản hoặc nộp tiền mặt tại ngân hàng thương mại.
Việc thu nộp phí và lệ phí hải quan cũng không được sử dụng tiền mặt.
Thưa quý vị, Bộ Công Thương đã có đoàn kiểm tra tới Thái Nguyên vì dịch tả lợn châu Phi ở đây đang lan mạnh.
Cùng với nhiều tỉnh thành trong cả nước, Cà Mau liên tiếp phát hiện dịch bệnh lợn bị lở mồm long móng.
Nhiều người dân đã chuyển sang mua thịt lợn đông lạnh tại các siêu thị để đảm bảo an toàn.
Tuy nhiên, người tiêu dùng vẫn nên cẩn trọng.
Theo Tổng cục Quản lý Thị trường, sán lợn có thể sống trong đông lạnh 6 tháng.
Vì vậy, cơ quan chức năng đang phải tiến hành kiểm tra ở các trung tâm, siêu thị, chợ.
Toàn bộ các sản phẩm đông lạnh để đảm bảo dịch không lây lan.
Quá trình kiểm tra dịch tại một số tỉnh cho thấy dịch tả lợn châu Phi vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Theo Tổng cục Thống kê, độ tuổi kết hôn trung bình tại khu vực thành thị đã tăng từ 26 tuổi năm 2010.
lên 26,6 tuổi vào năm 2025.
Cùng với xu hướng kết hôn muộn, các căn hộ có diện tích vừa phải từ 45 m hai.
Được coi là một lựa chọn ưa thích cho những người trẻ độc thân có phong cách sống năng động, hiện đại.
Những căn hộ vừa túi tiền và có không gian thể hiện dấu ấn cá nhân là lựa chọn hàng đầu cho người độc thân.
Các căn hộ nhỏ diện tích từ 45 m2 phù hợp cho một cuộc sống đơn giản, không cần quá nhiều diện tích.
với mức giá khoảng 1,1 tỷ đồng một căn, đang được bán khá nhiều tại khu trung tâm Mỹ Đình, Hà Nội.
Cục Hàng không Việt Nam vừa công bố số liệu tình hình khai thác chuyến bay đúng giờ, chậm và hủy chuyến.
Của các hãng hàng không Vietnam Airlines, Vietjet Air, Jetstar Pacific, Vasco và Bamboo Airways.
Trong tháng vừa qua, tính từ ngày 19 tháng 2 đến ngày 18 tháng 3.
Theo đó, có 5 hãng hàng không sở hữu tổng số chuyến bay chậm và hủy.
Lên đến 3.628 chuyến.
Vietjet Air dẫn đầu về số chuyến chậm với 1.702 chuyến, 11 chuyến bị hủy.
Chiếm tỷ lệ 16,6 tổng số chuyến khai thác của hãng.
Vietnam Airlines có 998 chuyến chậm và 10 chuyến bị hủy, chiếm 10,1% số chuyến khai thác.
Đứng thứ ba là Jetstar Pacific với 786 chuyến bị chậm.
Vasco đứng vị trí thứ tư với 85 chuyến bị chậm và 13 chuyến bị hủy.
Mặc dù mới đi vào hoạt động, nhưng Bamboo Airways.
Có 57 chuyến bị chậm, chiếm tỷ lệ 6% tổng số chuyến khai thác và không có chuyến nào bị hủy.
Thưa quý vị, những thông tin kinh tế thị trường sẽ được gửi đến quý vị trong.
Nhịp sống kinh tế lúc 20 h thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần.
Hãy tương tác cùng chúng tôi theo địa chỉ phòng kinh tế.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.